Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế.
Thưa quý vị, đề xuất tăng mức bồi thường bảo hiểm xe máy và xây dựng nghị định về hàng hóa Made in Việt Nam đang được quan tâm.
Đáng chú ý, hiệu ứng từ động thái tiếp tục hạ lãi suất điều hành của Ngân hàng Nhà nước đã có tác động mạnh tới thị trường hiện tại.
Sau đây là nội dung chi tiết.
VN Index khép lại quý 3 năm 2020 với 905,21 điểm, giảm 5,8% so với đầu năm.
Trái ngược với xu hướng suy giảm chung của thị trường, một số cổ phiếu vẫn cho mức sinh lời vượt trội trong 9 tháng qua.
Một số cổ phiếu vẫn cho mức sinh lời với thanh khoản bình quân trên 100.000 đơn vị một ngày.
Cổ phiếu TLD đã tăng tới 230.
Thị giá DGW của công ty cổ phần Thế giới số.
Đã tăng tới một trăm bốn.
Ở kịch bản tiêu cực, dự báo VN Index có thể về mốc 870 điểm.
Ở kịch bản tích cực, mốc 940 điểm là có thể đạt được.
Thông tin Tổng thống Mỹ mắc COVID-19 đã khiến thị trường phái sinh Mỹ rơi thẳng đứng.
Các nhà đầu tư trong nước đã có nhiều phiên bán tháo.
Ngân hàng Nhà nước đã ra thông báo về việc điều chỉnh giảm thêm một số mức lãi suất điều hành.
Với mức giảm từ 0,25 đến 0,5 một năm.
Các quyết định điều chỉnh lãi suất có hiệu lực từ ngày 1 tháng 10 năm 2020.
Lãi suất tối đa áp dụng đối với tiền gửi không kỳ hạn và có kỳ hạn dưới một tháng là 2% một năm.
Lãi suất tối đa áp dụng đối với tiền gửi có kỳ hạn từ 1 tháng đến dưới 6 tháng giảm từ 4,25% một năm xuống 4% một năm.
Lãi suất tối đa áp dụng đối với tiền gửi có kỳ hạn từ 1 tháng đến 6 tháng tại quỹ tín dụng giảm từ 4,75% xuống còn 4,5% một năm.
Trên thị trường quốc tế, giá đô la Mỹ liên tục tăng giảm.
Chỉ số USD Index tăng 0,06.
Điểm lên 93,8 điểm.
Tại thị trường trong nước, giá đô la Mỹ tại hệ thống ngân hàng và trên thị trường tự do biến động liên tục.
Các ngân hàng thương mại tăng giảm giá đô la Mỹ trái chiều.
Vietcombank mua vào 23.080 đồng một đô la Mỹ và bán ra 23.290 đồng một đô la Mỹ.
Giá đô la Mỹ trên thị trường tự do liên tục biến động, giảm 15 đồng một đô la Mỹ.
Còn 23.195 đồng một đô la Mỹ ở chiều mua vào và bán ra là hai mươi ba.
giá đô la mỹ gần như thế này
Giá đô la Mỹ gần đây liên tục tăng giảm trước sự co giãn của giá vàng miếng SJC.
Cao hơn giá vàng thế giới khoảng 3 triệu đồng một lượng.
Từ những ngày đầu tháng 10, ga thiết lập mặt bằng giá mới với mức tăng 6.000 đồng một bình 12 kg.
Như vậy, ga đã tăng giá trong 4 tháng liên tiếp kể từ tháng 7 năm nay do giá ga thế giới tăng.
Giá ga thế giới ở mức 377,5 usd một tấn, tăng 17,5 usd một tấn so với tháng 9.
Khiến nhiều công ty ga đầu mối trong nước tăng giá bán lẻ từ ba trăm hai.
giá ga từ ba trăm hai mươi hai đô la mỹ đến hơn ba trăm hai mươi bốn đồng một bình mười hai kg
Giá bán lẻ trên là giá tại cửa hàng, trong khi ga thường được đổi tại nhà khách hàng.
Nên người tiêu dùng phải thêm từ 10 đến 30 đồng một bình cho phí giao tận nhà.
Dự thảo thông tư quy định chi tiết thi hành nghị định của Chính phủ về bảo hiểm bắt buộc trách nhiệm dân sự.
Của chủ xe cơ giới của Bộ Tài chính đề xuất tăng mức bồi thường bảo hiểm xe máy.
Lên 150 triệu đồng một người một vụ tai nạn.
Hạn mức bồi thường tối đa đối với thiệt hại về người trước đó.
Là 100 triệu đồng một người một vụ tai nạn, nay tăng lên 150 triệu đồng.
Dự thảo cũng nêu rõ mức trách nhiệm bảo hiểm về tài sản do mô tô, xe máy.
Kể cả xe máy điện gây ra là 50 triệu đồng một vụ tai nạn.
Đối với thiệt hại do ô tô, máy kéo, rơ móc, xe máy gây ra là 100 triệu đồng một vụ tai nạn.
Bộ Công Thương đang đề nghị xây dựng nghị định quy định cách xác định sản phẩm.
Hàng hóa của Việt Nam hoặc sản xuất tại Việt Nam.
Trong khi nhu cầu thể hiện xuất xứ nguồn gốc hàng hóa theo thông lệ quốc tế mới là rất cấp thiết.
Nghị định dự kiến quy định tiêu chí để xác định một hàng hóa nào đó là sản phẩm của Việt Nam hoặc sản xuất tại Việt Nam.
Quy định phương thức thể hiện nội dung sản phẩm của Việt Nam hoặc sản xuất tại Việt Nam trên hàng hóa.
Bao bì hàng hóa sẽ có nguyên tắc việc thể hiện hàng Việt Nam trên bao bì.
Chứng từ và các biện pháp chống gian lận hàng hóa của Việt Nam.
Hiệu ứng Ngân hàng Nhà nước quyết định hạ tiếp lãi suất điều hành để hạ lãi vay khiến nhà đầu tư dự tính.
Thị trường sẽ tràn ngập những khoản vay tín dụng có lãi suất thấp.
Ở góc độ nhà đầu tư, tiền rẻ không đồng nghĩa tăng dòng tiền chảy vào thị trường.
Mà ngược lại, các khoản đầu tư như tiết kiệm, trái phiếu sẽ có lãi suất thấp.
Có thể sẽ xuất hiện tình trạng người đi vay có thể vay thêm tiền với lãi suất thấp hơn so với các khoản vay trước đó.
Và dùng số tiền mới vay được để trả hết các khoản vay cũ.
Ngân hàng vô hình chung bắt buộc phải tái tài trợ nợ.
Tuy nhiên, đây lại là cơ hội để tiếp cận vốn.